Để phòng chống dịch COVID-19 xâm nhập vào Việt Nam qua đường biên giới.
Lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Bình Phước đã thành lập 62 tổ chốt lâm thời trên tuyến biên giới và 10 tổ tuần kiểm tra.
Ngày đêm bám trụ trên tuyến biên giới với muôn vàn khó khăn.
Nhưng các chiến sĩ biên phòng vẫn một tinh thần chống dịch như chống giặc.
Nhằm động viên tinh thần vật chất lực lượng biên phòng, trong thời gian qua đã có nhiều tổ chức cá nhân trong và ngoài tỉnh Bình Phước.
Đã đến thăm, động viên tinh thần và trao tặng các nhu yếu phẩm như nước tương, mì gói, miến khô, nước uống.
Các vật phẩm tặng các cán bộ chiến sĩ biên phòng.
Tuy không nhiều nhưng đã kịp thời động viên chia sẻ khó khăn, giúp các cán bộ chiến sĩ biên phòng yên tâm phòng chống dịch nơi tuyến đầu.